Tổng cục Đường bộ vừa có yêu cầu các đơn vị quản lý trạm thu phí phải tiến hành xả trạm nếu xảy ra ùn tắc trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Đồng thời các trạm cần bảo đảm trật tự an toàn giao thông và khắc phục sự cố kịp thời.
Các đơn vị quản lý trạm thu phí phải có phương án tăng cường bố trí nhân viên bán vé, tăng số cửa thu soát vé.
Trường hợp xảy ra tắc nghẽn kéo dài, phải mở cửa trạm để giải quyết ùn tắc theo quy định hoặc phân luồng khi cần thiết để điều tiết giao thông.
Bên cạnh việc bảo đảm an ninh trật tự, những đơn vị quản lý phải có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố.
Tai nạn đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm.